Báo cáo gửi Văn phòng Chính phủ về tình hình giá cả thị trường ngày 22 tháng 1, ngày mùng 1 Tết của Bộ Tài chính cho thấy.
Trong ngày đầu năm mới, do hầu hết các hệ thống phân phối ngưng hoạt động và người dân cũng không có nhu cầu mua sắm hàng hóa trong ngày này.
Nên thị trường không có nhiều biến động.
Theo đó, giá cước vận tải, giá trông giữ tại các trung tâm thương mại, tại các điểm tham quan du lịch, khu vui chơi công cộng cơ bản không thay đổi.
Đơn cử tại các đền chùa, giá trông giữ xe máy của thủ đô Hà Nội, thành phố Đà Nẵng, Lạng Sơn cơ bản không thay đổi so với ngày thường là 5.000 đồng.
Cá biệt một số đền chùa nhỏ có những điểm trông xe tự phát, mức giá là 10.000 đồng một xe, tuy không nhiều.
Về giá cước vận tải, như chuyến Hà Nội Lạng Sơn cơ bản giữ ổn định so với thời điểm trong Tết.
Cụ thể, giá xe khách khoảng 200 đến 220.000 đồng một hành khách đối với xe thường và 300.000 đồng một hành khách đối với xe chất lượng cao.